Tại đã có 80 người được cứu sống, 13 người mất tích và một người tử vong. Hiện các lực lượng chức năng đang phối hợp với các tàu thuyền ngoài khơi tiếp tục nỗ lực tìm kiếm những nạn nhân còn mất tích.